Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam thì bên cạnh việc nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Một công tác rất quan trọng đó chính là công tác hoàn nguyên tại các khai trường than.
Và trong những năm vừa qua thì Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã đầu tư rất nhiều công sức, vật lực để có thể hoàn thành tốt công tác này.
Những năm gần đây, Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam TKV đã triển khai thực hiện nhiều dự án, công trình, giải pháp bảo vệ môi trường.
Với tổng giá trị mỗi năm hàng trăm, thậm chí hàng ngàn tỷ đồng.
Tập đoàn đã đầu tư trên 800 tỷ đồng cải tạo phục hồi môi trường các bãi thải, khai trường đã kết thúc sản xuất.
Như bãi thải Nam Đèo Nai, Nam Lộ Phong, Hà Tu, ngã hai Dương Huy, vỉa 78 Hà Tu.
Đồng thời xây dựng hệ thống kè, đập chắn đất đá tại các vị trí trọng yếu của các bãi thải đang hoạt động.
Như bãi thải chính Bắc Núi Béo, Đông Cao Sơn, Khe Rè.
Nhằm giảm thiểu tối đa các tác động đến môi trường sinh thái, phục vụ mục tiêu phát triển bền vững của ngành.
Để tiếp tục hoàn thiện, thực hiện hiệu quả việc thu hồi các bãi thải.
TKV giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường TKV trực tiếp đảm nhận.
Triển khai các dự án cải tạo môi trường các bãi thải than.
Sau khi các đơn vị sản xuất than hoàn thành việc khai thác.
Toàn bộ bãi thải cũng như khai trường sẽ được công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường TKV đảm nhận.
Và tiến hành san gạt mặt bằng theo phương pháp cắt tầng, hạ độ cao.
Xây dựng đê ngăn chắn dưới chân để ngăn chặn tối đa việc đất đá trôi chảy.
Ảnh hưởng tới khu vực dân cư, sông suối.
Sau khi tiến hành xong mặt bằng thì công ty sẽ tiến hành trồng cây để phủ xanh bãi thải.
Trong 2 năm 2013-2014, công ty đã san gạt cải tạo môi trường trồng 50.000 cây keo tai.
Bên cạnh đó, công ty còn phối hợp với các chuyên gia, đối tác nước ngoài.
Trong công tác cải tạo phục hồi môi trường tại các bãi thải mỏ.
Như tại bãi thải của công ty than Núi Béo.
Công ty đã phối hợp với đối tác của Nhật Bản.
Thực hiện dự án phun cỏ tại các bãi thải có diện tích 0,7 hecta.
Để hồi sinh phát triển thảm thực vật.
Bằng các loại cỏ Nhật, cỏ chíp để tạo thảm.
Phủ xanh cây màu để tạo đà cho các loại cây phát triển sau này.
Bài thải chính Bắc núi Béo giai đoạn 1.
Được công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường.
TKV được Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng.
Sản Việt Nam giao làm chủ đầu tư của dự án.
Dự án triển khai từ cuối năm 2012 và năm 2015 đã được đưa vào sử dụng.
Mục đích là đảm bảo sự ổn định, an toàn cho bãi thải.
Đảm bảo khả năng thoát nước, phủ xanh.
Đảm bảo môi trường cảnh quan khu vực an toàn cho dân cư và sản xuất.
Diện tích trồng cây phủ xanh của cái bãi thải Chính Bắc giai đoạn 1 này là 33,4 ha.
Theo quy hoạch phát triển ngành than Việt Nam đến năm 2020.
Trong vùng Cẩm Phả có khoảng 16 mỏ và công trường khai thác than lộ thiên hoạt động.
Sản lượng than khai thác từ 14 đến 16 triệu tấn một năm.
Tương ứng khối lượng đất bóc 180 đến 200 triệu mét khối một năm.
Hiện tại, Vinacomin đã có 66 trên 67 khu vực khai thác than.
Trên 12 cảng than của Vinacomin đã được phê duyệt DTM.
Cảng được xác nhận bản cam kết bảo vệ môi trường.
Hiện nay do cái đặc thù của ngành than là.
Tất cả các dự án khai thác thì cũng chưa có một cái dự án nào là kết thúc khai thác cả.
Vì vậy là theo cái quy định của luật khoáng sản là.
Công tác hoàn nguyên đóng cửa mỏ là phải thực hiện sau khi đã được kết thúc khai thác.
Tuy nhiên là để giải quyết những cái vấn đề hoàn nguyên.
Tập đoàn Công nghiệp Than Khoáng sản Việt Nam.
Cũng như là các đơn vị của Tổng công ty Đông Bắc.
Thì cũng đã có những kế hoạch.
Hết sức cụ thể.
Tức là hoàn nguyên theo từng cái giai đoạn.
Kết thúc khai thác đến đâu, đổ thải đến đâu.
Thì tiến hành hoàn nguyên đến đấy.
Và trong thời gian vừa qua.
Cũng cái công tác bảo vệ môi trường của Tập đoàn Công nghiệp Than Khoáng sản Việt Nam.
Cũng như là Tổng công ty Đông Bắc.
Thì cũng đã được đầu tư rất là nhiều.
Nếu mà tính mức đầu tư cho các công trình bảo vệ môi trường.
Cũng phải đến hàng nghìn tỷ đồng.
Ví dụ như là xây đập, kè chắn.
Nạo vét các dòng sông suối.
Rồi xây dựng các cái nhà máy xử lý nước thải.
Và trồng cây.
Đối với các cái bãi thải đã kết thúc đổ thải.
Thì đấy là những cái cố gắng của ngành than.
Và vừa rồi thì Ủy ban thành phố.
Cũng đã có một cái kế hoạch phối hợp với.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Và Tổng công ty Đông Bắc.
Để tiến hành trồng cây.
Phủ xanh các cái khu vực.
Mà đã khai thác.
Để mà cải thiện cái môi trường.
Bên cạnh việc trồng cây phủ xanh.
Tại các bãi thải.
Việc xử lý nước thải cũng là một trọng tâm.
Mà Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam TKV hướng tới.
Dự án xử lý lò tuy nen công ty than Dương Huy TKV.
Có tổng công suất xử lý nước thải.
85 triệu mét khối một năm.
Trong đó trên địa bàn thành phố Cẩm Phả.
Đạt trên 50% tổng công suất.
Đáp ứng cơ bản nhu cầu xử lý nước thải mỏ.
Cho toàn thành phố.
Công ty cũng đang tập trung đẩy mạnh.
Hoạt động xử lý chất thải nguy hại.
Trong 8 tháng đầu năm vừa qua.
Công ty đã thu gom.
Xử lý được gần 500.000 kg.
Cho 14 đơn vị trong ngành.
Trong đó có gần 10 doanh nghiệp sản xuất.
Trên địa bàn thành phố Cẩm Phả.
Chủ yếu là các chất thải có tính nguy hại cao.
Như trên 160.000 kg dầu động cơ.
Và hộp số.
Kg bình ắc.
Quy chỉ thải.
Trên 44.000 kg bụi trơn tổng hợp thải.
Gần 40.000 kg bộ lọc dầu.
Đã qua sử dụng.
Trên 35.000 kg bao bì cứng.
Bằng kim loại thải.
Trạm xử lý nước thải.
Tuy Len Dương Huy với công suất là.
Mét khối giờ.
Để xử lý cái nguồn nước thải.
Nhiệm vụ chính là.
Cân bằng pH.
Và giảm mangan.
Để tức là đạt tiêu chuẩn.
Theo tiêu chuẩn B.
Theo tiêu chuẩn B.
Nước công nghiệp.
Để thải ra môi trường.
Từ khi là tháng 5 năm.
Thì là trạm đưa vào hoạt động.
Và với công suất thiết kế như vậy.
Thì là thường thường là chúng tôi đã.
Từng vận hành.
Quản lý và vận hành.
Khoảng như mùa mưa.
Thì là công suất đã xấp xỉ 300 mét khối giờ.
Và đến thời điểm mùa khô như hiện tại.
Thì là xử lý tầm cỡ độ khoảng.

và đến thời điểm mùa khô như hiện tại
Và từ khi có công trình của trạm.
Đưa vào hoạt động.
Thì là toàn bộ khu vực suối.
Đi qua khu dân cư này.
Thì là được cải thiện rất là nhiều.
Phát huy những thành tích đã đạt được.
Trong việc bảo đảm môi trường.
Tại các khai trường trong thời gian qua.
Trong những năm tới đây.
TKV xác định tiếp tục đẩy mạnh.
Chương trình phủ xanh và trồng rừng.
Trên các bãi thải mỏ đã được cải tạo.
Góp phần bảo vệ môi trường.
Trong khai thác than.